hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

nhà em có con bé lúc đưa cái bé này đi học sáng ra thì cứ tám giờ em mới đưa bé đi học

Đẻ sáng ra thì cứ 8 giờ em mới đưa bé đi học thì người ta toàn cắt thang máy trước 8 giờ ấy. Cái dạo vừa rồi đấy người ta cắt 8 giờ thì em đưa bé đi học về thì lại bế cái bé này đi bộ lên thì hơi mệt.
Bảo trì, bảo dưỡng là việc quan trọng nhằm phát hiện và khắc phục kịp thời những lỗi kỹ thuật.
Phòng ngừa các sự cố tòa nhà.
theo yêu cầu về quản lý và sử dụng thang máy quy định tại phụ lụng a tiêu chuẩn việt nam sáu nghìn ba trăm chín mươi năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
và điều ba tiêu chuẩn việt nam năm nghìn bảy trăm bốn mươi bốn một nghìn chín trăm chín mươi ba
Thời hạn bảo trì thang máy cho các tòa nhà cao tầng và trung cư là không quá 2 tháng một lần.
Căn cứ quy chế quản lý sử dụng nhà chung cư ban hành kèm theo thông tư số 2 ngày 15 tháng 2 năm 2016 của Bộ Xây dựng.
Thì tại điều 11, quy chế này.
Quy định về việc bảo trì nhà trung cư như sau.
Hoạt động bảo trì nhà trung cư bao gồm việc kiểm tra, quan trắc, kiểm định chất lượng.
Sửa chữa nhỏ, sửa chữa định kỳ và sửa chữa lớn phần xây dựng nhà trung cư.
Kiểm tra, duy trì hệ thống an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thay thế các linh kiện hoặc các thiết bị sử dụng chung của tòa nhà, cụm nhà trung cư.
Trên thực tế, mỗi năm xảy ra hàng chục vụ tai nạn từ thang máy.
Nhưng nguyên nhân ra sao? Ai chịu trách nhiệm?
Hầu như không được nhắc tới vì những lý do nào đó.
Tại một số tòa nhà trung cư như CTT 11A, N6A.
Khi bắt đầu hết thời kỳ bảo hành thì một loạt sự cố mới diễn ra.
Công ty cung cấp lắp đặt, bảo trì đều phủ trách nhiệm.
Chủ đầu tư và ban quản lý tòa nhà lắc đầu vì không có kinh phí.
Vì vậy, đây được xem là bài toán khó với chính quyền thành phố.
Và cũng là bài học đắt giá với các đô thị mới.